Thưa quý vị, thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành miền Bắc tiếp tục tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 cho tới 38 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 cho tới 18 tiếng giờ đồng hồ.
Vì vậy quý vị nên hạn chế ra ngoài trời vào thời điểm này.
Và nếu bắt buộc phải ra khỏi nhà thì quý vị nên chuẩn bị các vật dụng để chống nắng nóng.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ, có mây, mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Quý vị cần lưu ý và có các biện pháp đề phòng trước những hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng miền chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau.